Nhiều nông dân trồng chanh dây ở tỉnh Kon Tum đang rất hoang mang lo lắng khi nạn bảo kê hoành hành.
Cấm không cho thương lái vào địa bàn thu mua sản phẩm để ép giá trục lợi.
Sự việc đã được nhiều người dân báo cáo lên chính quyền các cấp nhưng vẫn chưa được giải quyết.
Đây là vườn chanh dây của các hộ nông dân thuộc tổ dân phố 4, phường Ngô Mây, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Khu vực này có 22 hectare của 17 hộ dân từ huyện Đắc Hà thuê đất để trồng.
Giá thuê đất một hectare một năm 10 triệu đồng, chi phí đầu tư một hectare chanh dây từ 170 đến 200 triệu đồng.
Chi phí bỏ ra tương đối lớn như vậy, chưa nói đến việc phải một nắng hai sương chăm sóc.
Nhưng đến mùa thu hoạch, khi chanh được giá, nhưng người dân vẫn bị hớt mất một phần mồ hôi nước mắt, công sức lao động của mình bỏ ra.

giá thuê đất một hectare mười năm mười triệu đồng chi phí đầu tư một hectare tranh dây từ mười bảy hội dân thuộc tổ dân phố bốn phường ngô mây thành phố con tum tỉnh con tum
Gia Lai lên thu mua đã bị bọn bảo kê bị dí súng vào người nên bỏ nghề không đi thu mua nữa. Mình đi ra.
do người đi mua cũng giống như người dân tức là có một sự công bằng trong mua bán
Rất là bất an. Nhiều nhà vườn điện mình cân mà mình không dám đi cân. Đấy là mong sao là chính quyền với gọi là chính quyền vào cuộc đi để cho người đi mua cũng giống như người dân, tức là được có một cái sự công bằng trong mua bán. Giá cả theo thị trường thì người dân vừa thiệt không thiệt người dân, mà người đi mua cũng thoải mái hơn về tư tưởng.
Theo tính toán của người dân, 1 hectare chanh khi đến vụ thu hoạch, một ngày cho thu khoảng 1 tấn quả, nhưng phải bán chênh lệch mất 5.000 đồng một kg là mất đi 5 triệu đồng một ngày.
Số tiền này đang rơi vào túi của bọn giang hồ bảo kê.
Theo báo cáo của tỉnh Kon Tum, trên địa bàn toàn tỉnh hiện có hơn
Hectare chanh dây, sắp đến vụ chanh mới, giá chanh trên thị trường đang ổn định, đảm bảo có lãi.
Nhưng nhiều người dân ở Kon Tum đang nơm nớp lo sợ nạn bảo kê không chỉ gây thiệt hại về kinh tế mà còn gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Đề nghị ngành chức năng tỉnh Con Tum sớm vào cuộc làm rõ sự việc, đem lại sự công bằng và bình yên cho người dân.